Thưa quý vị, những ngày đầu tháng 3 này, các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc đã nhóm họp.
Để bàn về hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, đặc biệt nhân dịp kỷ niệm 50 năm.
Ngày hiệp ước chính thức có hiệu lực ngày năm tháng 3 năm 1995.
Là một thành viên tích cực, Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ việc tuân thủ nghiêm túc hiệp ước này.
Nhất là trong bối cảnh 50 năm qua, thế giới đã có nhiều biến động.
Tình hình chính trị quốc tế đặt ra nhiều thách thức mới, đe dọa tới an ninh toàn cầu.
Năm 1968, thời điểm diễn ra chiến tranh lạnh.
Sự phổ biến vũ khí hạt nhân tự do leo thang. Nguy.
Dẫn tới một cuộc chiến tranh hạt nhân đe dọa tới toàn thể nhân loại.
Trong bối cảnh ấy, để ngăn ngừa hiểm họa và cùng bảo vệ hòa bình, an ninh toàn cầu.
Liên Hợp Quốc đã kêu gọi thế giới ký kết một thỏa thuận ngăn ngừa sự truyền bá vũ khí hạt nhân.
Và ngày 1 tháng 6 năm 1968 được chọn là ngày khởi đầu tiến trình ký kết.
Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân NPT.
Hiệp ước bao gồm 3 nguyên tắc trụ cột.
Thứ nhất, không phổ biến vũ khí hạt nhân cho các nước.
Thứ hai là giải giới, nghĩa là các nước theo đuổi cắt giảm và loại bỏ kho vũ khí.
Nguyên tắc thứ ba là được sử dụng kỹ thuật hạt nhân cho mục đích hòa bình.
Nhưng không được phát triển vũ khí.
Phần Lan là quốc gia đầu tiên ký kết.
Tiếp đó, cả năm quốc gia thường trực có vũ khí hạt nhân là Pháp, Trung Quốc, Liên bang Nga, Anh và Hoa Kỳ đều tham gia.
50 năm qua, đã có hơn 190 quốc gia tham gia hiệp ước, bao gồm cả Việt Nam.
Số lượng các nước sở hữu loại vũ khí nguy hiểm.
Này theo đó đã giảm bớt, hướng tới nền hòa bình chung cho toàn thế giới.
Tuy nhiên, vẫn có một vài quốc gia không tham gia hoặc đã rút khỏi hiệp ước này.
Cùng với đó, do những căng thẳng với châu Âu, quốc gia đã ký kết hiệp ước là Iran hiện đang cảnh báo sẽ rút khỏi cam kết này.
Nếu các cường quốc châu Âu vẫn duy trì hành vi không phù hợp, chúng tôi sẽ rút khỏi hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Thế giới đang đứng giữa ngã tư.
Với việc các nước rút lui hoặc vi phạm hiệp ước đã ký và nếu thế giới tiếp tục đi theo con đường này.
Thì nguy cơ giải thể trật tự hạt nhân là có thể xảy ra và theo đó nguy cơ đe dọa an ninh toàn cầu.
Đứng trước tình hình này, vào cuối tháng 2 vừa qua, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhóm họp kỷ niệm 50 năm ngày hiệp ước chính thức có hiệu lực.
Các nước thành viên Hội đồng Bảo an đều nhấn mạnh vai trò của hiệp ước đối với hòa bình quốc tế.
Và kêu gọi các nước cùng thúc đẩy các mục tiêu của hiệp ước.
Hiệp ước NPT là cốt lõi của việc duy trì hòa bình quốc tế vì nó đại diện cho cả hai điều.
Việc giải giáp vũ khí hạt nhân hiện có và giảm phổ biến vũ khí hạt nhân.
50 năm qua có nhiều thay đổi. Năm nay là mấu chốt để chúng ta đảo ngược xu hướng tiêu cực này và đó cũng là trách nhiệm của mỗi quốc gia.
Tham gia cuộc họp, Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Cũng tái khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của Việt Nam.
Cũng như lập trường của Việt Nam đối với việc tuân thủ hiệp ước nghiêm túc và cân bằng dựa trên ba nguyên tắc trụ cột của hiệp ước.
Chiến tranh lạnh tuy đã lùi xa hơn 30 năm, nhưng những nguy cơ từ cuộc chạy đua phát triển vũ khí giữa các nước vẫn luôn hiện hữu.
Để bảo vệ nền hòa bình cho trái đất, ngôi nhà chung của nhân loại.
Việc tăng cường lòng tin giữa các quốc gia thông qua những hiệp ước kiểm soát vũ khí hạt nhân như NPT.
Càng trở thành nền tảng quan trọng của an ninh toàn cầu.